Ông cha ta có câu đầu năm mua muối, cuối năm mua vôi.
Mua muối đầu năm là tập tục từ xa xưa của người Việt, đặc biệt là vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Với mong muốn điều may mắn xuân sẻ sẽ đến với gia đình trong năm mới.
Muối là biểu tượng của tình cảm thắm thiết, mặn nồng, gắn kết, no đủ.
Có lẽ bởi hạt muối có sự kết tinh cao, màu trắng của muối tượng trưng cho sự sạch sẽ và tinh khiết.
Biểu tượng cho tình cảm tốt đẹp.
Hơn thế nữa, muối còn thể hiện sự mặn mà, tình thân thiết quanh năm trong các quan hệ họ hàng.
Làng xóm và quan hệ làm ăn.
Vì thế, vào sáng mùng 1 Tết đã có nhiều người bán muối dạo.
Mua muối đầu năm để cho nó may mắn. Đầu năm mua muối, cuối năm mua vôi.
Cả năm được đậm đà, tình cảm gia đình nó đậm đà mà nó lấy may. Coi là cô cũng năm nào cũng mua muối để coi là có thay.
Tình cảm thì phải đong đầy, có lẽ bởi vậy mà người bán cũng đong đầy cả bát.
Chứ không gạt ngang miệng như một số loại hàng hóa khác.
Người xưa cho rằng mua muối có gọn mới mang lại sự đầy đủ trọn vẹn và no ấm cả năm.
Từ sáng giờ là rất nhiều người mua, từ sáng giờ tôi bán được mấy chục cân rồi.
Có điều đặc biệt là cả người mua, người bán đều cười nói vui vẻ và không ai kỳ kèo mặc cả bao giờ.
Cô đi lễ chùa đầu năm, cô đi mua muối để lấy may cho cả gia đình.
Là đầu năm muốn mua muối để lấy may lấy mắn cho cả năm.
Trong đời sống thường nhật, muối giữ vị trí quan trọng.
Còn theo quan điểm phong thủy, muối mặn có tác dụng chống xú uế.
Xua đuổi tà khí và mang lại nhiều may mắn.
Vị mặn của muối như tình cảm thắm thiết, mang lại sự đậm đà cho các mối quan hệ gia đình, bạn bè và sự thuận lợi trong các quan hệ làm ăn.